Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, hôm nay đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc cùng đoàn công tác Ban Chỉ đạo Tây Bắc đã đến dâng hương.
Dâng hoa tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn và Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường.
Tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn, đồng chí Nguyễn Văn Bình cùng đoàn công tác Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã đến dâng hoa dâng hương tại khu mộ liệt sĩ các tỉnh Cao Bằng, Bắc Kạn, Lạng Sơn, Hà Giang.
Tuyên Quang, Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Thanh Hóa và Nghệ An.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã đến dâng hương dâng hoa tại đài tưởng niệm thành cổ Quảng Trị.
Để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh trong chiến dịch bảo vệ thành cổ Quảng Trị.